Những ngày nghỉ lễ Quốc khánh năm nay có khoảng 30.000 lượt khách đến với các điểm di sản thuộc quần thể di tích Cố đô Huế.
Đặc biệt trong ngày 2 tháng 9 được miễn vé nên du khách đến rất đông, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Huế.
Những ngày nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, Huế đón Tết độc lập trong thời tiết mát mẻ.
Đặc biệt trong ngày 2 tháng 9, Thừa Thiên Huế mở cửa miễn phí tại tất cả các điểm di tích thuộc quần thể di tích Cố đô Huế cho du khách.
Nên lượng du khách đến tham quan khá đông với khoảng 30 lượt, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Hôm nay nhân ngày nghỉ và ngày lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Rất là mừng là được vào thăm Đại Nội để nhớ lại những cái trang sử của dân tộc, đồng thời là xem lại các cái hình ảnh của cố đô.
Thấy không khí của hôm nay là rất vui vì được nghỉ lễ 3 ngày cho nên là tôi đã tận.
Dùng suốt khoảng thời gian 3 ngày đấy để đi tham quan hết tất cả các địa điểm du lịch của Huế.
Theo Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế, tính từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9, lượng khách du lịch đến Huế đạt gần 50.000 người.
Riêng điểm tham quan Đại Nội Huế đã có khoảng 20.000 lượt khách đến tham quan.
Đây là một địa điểm rất đẹp, chúng tôi chưa thấy ở đâu có công trình kiến trúc như thế này.
Chúng tôi rất vui khi đến đây. Tôi đến từ Barcelona.
Huế là kinh đô của nhà nước phong kiến cuối cùng ở Việt Nam.
Hiện còn lưu giữ nhiều công trình kiến trúc độc đáo với đầy đủ các giá trị di sản vật thể và phi vật thể đã được UNESCO công nhận từ nhiều năm nay.
Đây cũng là điểm hấp dẫn để thu hút khách mọi miền của Tổ quốc và bạn bè quốc tế đến với Huế.
Ngày hôm nay thì di tích Huế mở cửa hoàn toàn để đón tất cả các du khách đến thăm.
Và chúng tôi cũng có rất nhiều cái hoạt động để cho cái ngày này được nó trở nên sôi động và hấp dẫn hơn.
Ước tính cả kỳ nghỉ Quốc khánh.
Từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9 đã có hơn 10.000 lượt khách đến thăm di tích Cố đô Huế có thu vé.
Trong đó hơn 3,4 nghìn lượt khách ngoại quốc và 6,6 nghìn lượt khách Việt Nam.
Lượng khách nội địa tăng hơn 17% so với cùng kỳ năm ngoái.